Thực hiện quyết định số 411 ngày 24 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc phê duyệt danh mục dịch vụ công trực tuyến tích hợp cung cấp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã triển khai tích hợp, cung cấp trên cổng dịch vụ công quốc gia hai dịch vụ thanh toán trực tuyến.
Thứ nhất là gia hạn thẻ bảo hiểm y tế theo hộ gia đình và đóng tiếp bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Với hai dịch vụ thanh toán trực tuyến này, công dân có thể thanh toán cho mình hoặc cho người thân.
Tiến tới áp dụng cho các đại lý thu bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Theo số liệu thống kê, sau 7 tháng đưa vào vận hành, số lượng dịch vụ công trực tuyến được tích hợp, cung cấp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Đã tăng gấp 90 lần so với thời điểm khai trương, tăng 4,5 lần so với quý 1 năm 2000.
Việc cung cấp các dịch vụ công trực tuyến được công bố ngày 1 tháng 7 năm 2020 trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Có thể tiết kiệm thời gian, chi phí thực hiện của người dân, doanh nghiệp ước tính.

Công nghệ thì cái đấy là điều tất yếu, nên là trước hay sau vẫn phải làm. Mà cái việc đấy nó thuận tiện và nó tiết kiệm rất là nhiều chi phí và nó chắc chắn trong tương lai nó sẽ không khó khăn gì cả.
Theo báo cáo của Văn phòng Chính phủ về kết quả xây dựng, vận hành Cổng Dịch vụ Công Quốc gia quý 2 năm 2023.
Nếu đa số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện và chỉ cần 50% người tham gia bảo hiểm y tế theo hộ gia đình.
Thực hiện thanh toán trực tuyến thì mỗi năm sẽ tiết kiệm được khoảng 930 tỷ đồng chi phí đi lại.
Để thanh toán trực tuyến thực hiện gia hạn thẻ bảo hiểm y tế hộ gia đình, cần thực hiện các thao tác sau.
Bước 1. Đăng nhập vào cổng dịch vụ công quốc gia.
Bước 2, chọn thanh toán trực tuyến rồi chọn thanh toán bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Bước 3. Chọn dịch vụ gia hạn thẻ bảo hiểm y tế theo hộ gia đình.
Bước 4. Nhập mã thẻ bảo hiểm y tế, chọn số tháng muốn gia hạn và thực hiện tra cứu.
Lựa chọn ngân hàng thụ.

Nhấn nút thanh toán.
Bước 5. Màn hình sẽ hiển thị để lựa chọn ngân hàng hoặc trung gian thanh toán.
Bước 6. Đăng nhập tài khoản ngân hàng của bạn để thực hiện thanh toán.
Bước 7, hệ thống sẽ hiển thị lại thông tin thanh toán một lần nữa để xác nhận.
Nếu các thông tin đã chính xác, click vào nút xác nhận.
Bước 8. Nhập mã OTP.
Bước 9. Sau khi giao diện thông báo thanh toán thành công.
Thẻ bảo hiểm y tế của bạn đã được gia hạn thành công.
Chủ nhân của thẻ bảo hiểm y tế sẽ nhận được tin nhắn của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Thông báo về thời hạn mới của thẻ bảo hiểm y tế.
Để thanh toán trực tuyến đóng tiếp bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Cũng tương tự như gia hạn thẻ bảo hiểm y tế theo hộ gia đình, cụ thể như sau.
Bước 1. Sau khi đăng nhập vào cổng dịch vụ công quốc gia.
Và chọn menu thanh toán trực tuyến, thanh toán bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Như dịch vụ trên, chọn đóng tiếp bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bước 2. Nhập mã sổ bảo hiểm xã hội rồi click nút tra cứu.
Nếu nhập đúng mã sổ bảo hiểm xã hội, thông tin về người tham gia.
Phương thức đóng, thời gian đóng và thông tin về cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ được hiển thị.
Tiếp tục lựa chọn ngân hàng thụ hưởng của cơ quan bảo hiểm xã hội và bấm nút thanh toán.
Bước 3. Màn hình cổng thanh toán sẽ hiển thị để lựa chọn ngân hàng hoặc trung gian thanh toán.
Các thao tác trên giao diện Internet Banking của ngân hàng bạn thực hiện tương tự như các bước 6.
Ở dịch vụ thanh toán, gia hạn thẻ bảo hiểm y tế theo hộ gia đình.
Cùng với các dịch vụ công đã cung cấp trên cổng dịch vụ công quốc gia và cổng giao dịch điện tử của ngành.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam mong muốn mang lại tiện ích, tạo thuận lợi, tiết kiệm thời gian.
Chi phí khi tham gia thụ hưởng các chế độ chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Qua đó, khuyến khích người dân tích cực tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế theo hộ gia đình.
Góp phần hoàn thành mục tiêu bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế toàn dân.